Hôm nay bắt đầu tuần làm việc thứ hai của kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Theo hình thức tập trung, Quốc hội tiếp tục tiến hành chất vấn và trả lời chất vấn.
Quốc hội tiếp tục tiến hành chất vấn và trả lời chất vấn về các vấn đề có liên quan đến việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội.
Về giám sát chuyên đề và chất vấn trong nhiệm kỳ khóa 14 và một số nghị quyết trong nhiệm kỳ khóa 13.
Theo chương trình, Quốc hội tiến hành phê chuẩn việc miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ đối với ông Chu Ngọc Anh.
Miễn nhiệm chức vụ Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đối với ông Lê Minh Hưng.
Quốc hội phê chuẩn việc bổ nhiệm nhân sự một số thành viên chính phủ, nhân sự thẩm phán Tòa án nhân dân tối cao.
Trong tuần làm việc, các đại biểu Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật phòng chống ma túy sửa đổi.
Dự thảo nghị quyết về thí điểm quản lý sử dụng đất quốc phòng, an ninh kết hợp với hoạt động lao động sản xuất, xây dựng kinh tế.
Các đại biểu Quốc hội thảo luận tại tổ về các dự thảo văn kiện trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Các dự án Luật Giao thông đường bộ sửa đổi, Luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ, Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.